Với những hiệu ứng tích cực cả trong nước và quốc tế của ca khúc Ghen Cô Vy suốt thời gian qua.
Bài hát này được xem là một bản hit trong cuộc chiến chống lại Covid-19, đáp ứng mong đợi của nhiều người.
Vừa qua, ca khúc Ghen Cô Vy phiên bản tiếng Anh đã chính thức ra mắt.
Đặc biệt so với bản tiếng Việt, Gengovi bản tiếng Anh có một số thay đổi đáng chú ý và được người xem đánh giá cao.
Ca khúc được đón nhận với nhiều lời nhận xét khen ngợi của khán giả trong và ngoài nước.